Cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Lưu Thị Ngọc Lan.
Hiện cơ quan công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt giữ đối tượng Danh Khương, 28 tuổi.
Trú tại xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng về hành vi trộm cắp xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Khương thừa nhận đã thực hiện 10 vụ trộm cắp xe mô tô.
Trong đó tại địa bàn thành phố Sóc Trăng là 7 vụ, ở huyện Châu Thành 2 vụ, huyện Mỹ Xuyên 1 vụ.
Gần đây nhất, đối tượng đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe vào ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vòng một tháng, trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã xảy ra nhiều vụ cướp tài sản của phụ nữ đi một mình trên những đoạn đường vắng.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương nhanh chóng vào cuộc.
Để triệt xóa băng cướp này. Sau một thời gian điều tra, công an huyện Bầu Bàng đã tóm gọn được các đối tượng.
Khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 2, tại ngã ba Bàu Bàng, đang trên đường về nhà.
Một người phụ nữ bị hai thanh niên điều khiển xe máy áp sát giật túi xách, bên trong có 9 triệu đồng.
Tiếp đó, ngày 20 tháng 2, khi một phụ nữ đi từ quán ăn ra cũng bị hai đối tượng ép xe giật túi xách.
Bên trong có 3 triệu đồng và một điện thoại iPhone 6.
Huyện xảy ra liên tiếp hai ba vụ cướp giật tài sản.
huyện sẽ ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản bên trong có ba triệu đồng và một điện thoại iphone sáu
Sau khi chuyên án được xác lập, công an huyện Bào Bàng đã triển khai lực lượng xuống địa bàn.
Bố trí tuần tra vũ trang, tuần tra trinh sát trên các tuyến đường trọng điểm.
Các trinh sát được tung ra tỏa đi các hướng thu thập thông tin, sàng lọc đối tượng cộm.

Tổ chức mật phục tại các điểm thường xuyên xảy ra cướp.
Nhằm kịp thời phát hiện nghi can quay lại hành động.
Trinh sát thì tung đi tất cả các địa bàn trọng điểm mà gây cướp giật.
Đôi lúc thì là khi mà mình đi xuống địa bàn là coi như là cái bọn này là nó im hơi luôn, là lặng tiếng.
Như là nó biết mình là Tôn Quân đi.
Bản thân là chỉ huy đội cũng như là trưởng công an huyện, trưởng ban chuyên án thì cũng động viên anh em.
Bằng mọi giá là phải triệt xóa nhóm này.
Để mà giữ an ninh trên địa bàn và tạo lại lòng tin đối với nhân dân.
Đến tối ngày 28 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Các trinh sát bí mật bám theo.
Khi đến khu vực ấp Bưng Thuốc, xã Long Nguyên thì đối tượng ngồi sau chồm người.
Giật túi xách của một người phụ nữ đi xe tay ga nhưng không thành.
Không để đối tượng có cơ hội chạy thoát, lực lượng công an đã tăng ga truy đuổi.
Và vây bắt được hai đối tượng này.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận.
Tên là Hồ Hoàng Khang, trú tại tỉnh Bạc Liêu và Hoàng Văn Hồng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khai thác nhanh hai đối tượng này, công an huyện Bàu Bàng tiếp tục bắt giữ Võ Hoàng Nhã.
tuổi về hành vi cướp giật tài sản, bắt giữ Nguyễn Khắc Chiến, 28 tuổi.
Và Phương Tuấn Anh, 28 tuổi, về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận trong tháng 2.
Chúng đã gây ra 26 vụ cướp giật tại thành phố Thủ Dầu Một, thị xã Bến Cát và huyện Bầu Bàng.
Chuyên án một lần nữa cho thấy tinh thần tấn công quyết liệt đấu tranh trấn áp tội phạm của lực lượng công an.
Đồng thời cũng cảnh báo người dân.
Khi lưu thông trên đường, đặc biệt là phụ nữ, phải cất giữ tài sản cẩn thận.
Không để sơ hở để đối tượng xấu lợi dụng ra tay cướp giật.
Chúng tôi vừa nhận được thông tin thêm về một vụ hỏa hoạn lớn thiêu rụi một xưởng chế biến gỗ ép.
Xảy ra vào khoảng 16 h ngày hôm qua 17 bảy tháng 3.
Tại công ty cổ phần lâm sản Đắk Lắc ở lô 1C, cụm công nghiệp Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk.
Đã lập tức điều động 6 xe chữa cháy, một xe cứu hộ, một xe máy bơm và gần 100 chiến sĩ.
Xuống hiện trường để tiến hành dập lửa.
Sau hơn một giờ, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, khu vực xảy ra cháy chứa rất nhiều mùn cưa.
Nên đến thời điểm hiện tại, các chiến sĩ vẫn đang tiếp tục tưới nước vào mùn cưa.
Để không cho ngọn lửa bùng phát lại.
Khu vực xưởng bị cháy gồm gần 1.000 m hai.
Rất may vụ cháy đã không có thiệt hại về người.
Nhưng chưa thống kê được thiệt hại về tài sản.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Trà Vinh vừa triệt phá một vụ đánh bạc.
Tại ấp Vang Nhất, xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Thu giữ 257 triệu đồng và 1.834.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 41 đối tượng đang đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 8 con gà trống.
Cây cựa sắt, 4 cuộn băng keo, 63 xe mô tô, một xe ô tô.
Trên 257 triệu đồng và 1.834 usd.
Các đối tượng tham gia đá gà có độ tuổi từ 19 đến 69.
Thường trú ở các huyện Duyên Hải, Cầu Ngang, Châu Thành.
Vụ việc đang được công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra.
Còn tại Quảng Bình vào sáng nay ngày 8 tháng 3.
Công an thị xã Ba Đồn vừa bắt quả tang một nhóm gồm 5 đối tượng.
Đang đánh bạc bằng hình thức ba cây.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật gồm hai bộ bài tú lơ khơ.
Thu giữ trên chiếu bạc hơn 11 triệu đồng.
Và thu giữ trên người các đối tượng số tiền hơn 20 triệu đồng.
Công an thị xã Ba Đồn đã lập biên bản bắt quả tang.
Và tiến hành tạm giữ hình sự 5 đối tượng trên.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đội quản lý thị trường cơ động số 1.
Chi cục Quản lý thị trường tỉnh An Giang vừa bắt giữ hai xe ô tô.
Vận chuyển hàng cấm, hàng nhập lậu đã qua sử dụng.
Trị giá trên 320 triệu đồng.
Xe tải bị bắt mang biển kiểm soát 67C 01560 do Nguyễn Minh Thế Hiển.
Trú tại thành phố Châu Đốc điều khiển, hướng từ Châu Đốc về Long Xuyên.
Khi đến địa bàn thành phố Long Xuyên thì bị lực lượng quản lý thị trường bắt giữ.
Qua kiểm tra, phát hiện số lượng lớn đồ điện tử đã qua sử dụng.
Với tổng trị giá khoảng 300 triệu đồng được ngụy trang cất giấu dưới 180 bao đậu xanh.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hiển không xuất trình được hóa đơn.
Chứng tử chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Cùng ngày, đơn vị này cũng đã kiểm tra và bắt giữ xe ô tô khách do Nguyễn Công Thành điều khiển.
Trên xe có vận chuyển hàng hóa nhập lậu như đồ điện tử đã qua sử dụng.
Mỹ phẩm và thuốc tây, tổng hàng hóa bắt giữ khoảng 20 triệu đồng.
Tại Bình Định, trong thời gian gần đây, lực lượng chức năng phát hiện làm rõ.
Nhiều vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu trên các phương tiện giao thông.
Điều đáng nói là phần lớn người vi phạm không biết rằng hành vi trên sẽ bị xử lý rất nặng.
Cuối tháng 2 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Lợi, sinh năm 1963.
Chú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định về hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Chiếc xe khách biển số 82B 00208 do Lợi điều khiển.
Từ tỉnh Con Tum về thị xã An Nhơn.
Khi đang lưu thông trên quốc lộ 19 thì bị cảnh sát giao thông công an Bình Định kiểm tra.
Phát hiện 7.250 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Bản thân cũng nhận thức được là cái thuốc lá lậu là cái quá cấm.
Là cái điều chở vi phạm tới pháp luật của nhà nước.
Nhưng mà có những lý do là xe không có khách.
Thì mình cũng tận dụng kiếm ít hàng chở lấy tiền kiếm tiền dầu.
Còn đây là Nguyễn Văn.
Hữu, sinh năm 1983, chú huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Tài xế của xe ô tô tải bị phát hiện chở thuốc lá ngoại nhập lậu.
Ngày 24 tháng 2 trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Trên xe khi đó có 2.600 bao thuốc lá lậu các loại.
Ở đây cũng lâu lâu mình lâu hôm mình cho một chuyến.
Mà mình xe chở mà họ gặp thì họ gỡ cái đó, mình chở cái đó thôi.
Nhưng mà bữa nay là trúng thuốc rồi mình bị các anh bắt đem về đây.
Nếu như trong hai vụ việc vừa nêu trên, người vi phạm đều biết hàng hóa mà mình nhận vận chuyển là thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhưng vẫn cố tình thực hiện, thì nhiều trường hợp khác, tài xế ô tô vô tình vận chuyển loại hàng cấm này.
Điển hình là tài xế Võ Ngọc Dinh, sinh năm 1983, chú An Dân, Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Nhận chở một thùng hàng mà không biết bên trong có hơn 1.000 gói thuốc lá lậu.
Em không có chở những thứ này, hồi xưa là giờ là em cứ chở là mấy thùng nhang. Nhang mà cái người khách hàng.
Sông Cầu là cố tình gỡ cái số hàng này trên xe em không có biết.
Phương thức thủ đoạn của bọn chúng là thường bỏ lẻ trong các túi xách cá nhân.
Các thùng mì tôm, các thùng nước ngọt để trà trộn vào hành khách đi trên xe.
Theo Nghị định số 124/2015 NDCP thì hành vi buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Có số lượng từ 500 bao trở lên, đủ yếu tố truy cứu trách nhiệm hình sự.
Từ những vụ việc trên, những tài xế hoạt động trên. Đến 2 độ và đạt mức nhiệt cao nhất trong đợt này.
Với một số nơi ở vùng núi phía Tây sẽ chạm ngưỡng 35 độ.
Dự báo từ ngày 10 tháng 3, khối không khí lạnh tăng cường xuống phía Nam, trời sẽ chuyển nhiều mây.
Xuất hiện mưa nhỏ ở diện giải rác nên nhiệt độ giảm mạnh từ 7 đến 8 độ.
Từ ngày 11, phần phía bắc của khu vực này trời cũng chuyển rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ít bị tác động của không khí lạnh nên khả năng mưa không nhiều.
Phần phía Bắc, các tỉnh từ Đà Nẵng cho tới Quảng Ngãi.
Sẽ xuất hiện mưa nhỏ vài nơi nên nhiệt độ trong ngày giảm dần.
và có khả năng chuyển lạnh vào đêm và sáng từ ngày 11.
Còn phần phía Nam, các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Trời tiếp tục phổ biến không mưa, ngày nắng, nên nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều vẫn đạt ngưỡng 30 tới 32 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên, khối không khí khô bao trùm khu vực đang hoạt động yếu.
Nên tình trạng nắng nóng tại đây trong những ngày tới có xu hướng dịu dần.
Trời mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, cường độ nắng cũng bớt gay gắt hơn những ngày trước.
Nhiệt độ cũng giảm phổ biến và chỉ ở dưới mức 35 độ vào lúc trưa chiều.
Tuy nhiên, bắt đầu từ ngày mùng 10, khối không khí khô có khả năng sẽ hoạt động mạnh trở lại.
Làm gia tăng mức nhiệt.
Nắng nóng có khả năng xuất hiện nhiều hơn trên khu vực, nhất là miền Đông Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến trong khoảng 35 đến 36 độ.
Khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng tăng lên ngưỡng 32 đến 34 độ.
nắng nóng có khả năng xuất hiện nhiều hơn trên khu vực nhất là miền tây nam bộ